Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, thời tiết ngoài trời cả miền Bắc lúc này tương đối dễ chịu, không mưa.
Có nắng nhẹ ở phía Tây và sương mù nhẹ ở phía Đông.
Tuy nhiên, tình trạng mát mẻ này sẽ không kéo dài lâu.
Trong ngày hôm nay, dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ chịu tác động trực tiếp sẽ xảy ra nắng nóng.
Với mức nhiệt độ cao từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Trong khi đó ở khu vực phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay trời cũng chuyển nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày tăng lên ở ngưỡng từ 30 đến 33 độ.
Lúc này cả miền Trung từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận.
Đều có chung tình trạng thời tiết không mưa và có nắng nhẹ.
Nhưng cùng với sự phát triển và mở rộng của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây.
Dù chưa mạnh thì trong ngày hôm nay ở khu vực vùng núi phía Tây.
Tạo ra hiệu ứng gió phơn yếu nên tác động làm cho cả dọc từ Nghệ An.
Trở vào cho tới Quảng Ngãi sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng với mức nhiệt cao nhất trong ngày trong.
Khoảng 35 đến 37 độ.
Khu vực Thanh Hóa, Hà Tĩnh cũng như các tỉnh thành phố khu vực phía Nam của miền Trung.
Chưa chịu ảnh hưởng của gió phơn nên ngày hôm nay trời nắng nhưng chưa mạnh.
Mức nhiệt ngày cao từ 33 tới 35 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu sự chi phối của khối không khí ổn định.
Với đặc trưng thời tiết ít mây, nắng mạnh từ sớm nên biên độ nhiệt sẽ tăng nhanh.
Nền nhiệt cao nhất cho ngày hôm nay ở miền Đông Nam Bộ trong khoảng 36 đến 38 độ.
Có nơi trên 39 độ, trời nắng nóng gay gắt.
Miền Tây Nam Bộ và khu vực Tây Nguyên mức nhiệt từ 34 đến 37 độ.
Trên biển, ở khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió hướng đông nam đến nam ở mức cấp 3, cấp 4.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc ở mức cấp 4.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hãy xem phim hành đảm bộ sau